Tối ngày 30 tháng 12 tại tỉnh Hải Dương đã long trọng tổ chức lễ tổng kết và trao giải thưởng cuộc thi sáng tạo kỹ thuật tỉnh Hải Dương lần thứ 11.
Hội thi sáng tạo kỹ thuật tỉnh Hải Dương lần thứ 11 đã có 67 giải pháp tham gia nhằm tôn vinh những tác giả có giải pháp sáng tạo kỹ thuật tiêu biểu, xuất sắc.
Đồng thời động viên khuyến khích các tổ chức cá nhân tiếp tục học tập, nghiên cứu, lao động sáng tạo, vươn tới đỉnh cao khoa học, kỹ thuật, làm chủ công nghệ trong thời kỳ công nghiệp hóa hiện đại hóa.
Nhân dịp này, ban tổ chức đã trao một giải nhất cho giải pháp máy cắt Phú Vinh của tác giả Nguyễn Đình Vinh, 6 giải nhì, 12 giải ba, 18 giải khuyến khích cho các tác giả, nhóm tác giả có các giải pháp sáng tạo kỹ thuật tiêu biểu.